Tin an ninh trật tự, hôm qua Công an thành phố Hồ Chí Minh thông tin vụ giết người cướp tài sản phi tang thi thể liên quan đến cô gái mất tích nhiều ngày xảy ra tại thành phố Thủ Đức.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa để điều tra về các tội cướp tài sản, giết người và hiếp dâm.
Kết quả điều tra đến nay đã xác định là vào khoảng 15 giờ ngày 8 tháng 2, tức ngày 29 Tết, sau khi dẫn dụ nạn nhân qua phòng trọ số 14 với lý do là phụ giúp dọn đồ đạc, Khoa đã khóa cửa phòng trọ, dùng dao đe dọa uy hiếp nhằm mục đích cướp tài sản.
Sau đó dùng vũ lực tấn công và sử dụng dao đâm dẫn đến cái chết của chị Vi Thị Thống. Ngay sau đó, Khoa tiếp tục thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân, đồng thời chiếm đoạt nhiều tài sản.
Đáng chú ý, để che giấu hành vi phạm tội của mình, đối tượng Nguyễn Đăng Khoa đã dùng dao phân tử thi của nạn nhân thành nhiều phần đem đi phi tang.
Khi được tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra nồng độ cồn, Lê Quý Đường không chấp hành mà còn lao xe vào Thượng úy Trần Trung Đức gây thương tích nặng.
Công an tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Quý Đường, sinh năm 2003, trú tại tổ 14 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 17 h 50 phút ngày 12 tháng 2, Lê Quý Đường chở theo bạn gái điều khiển xe mô tô di chuyển trên trục đường đại lộ Nguyễn Thái Học, tổ 1 phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái.
Thì phát hiện tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Yên Bái làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Lê Quý Đường đã quay đầu xe bỏ chạy. Lúc này Thượng úy Trần Trung Đức đã ra tín hiệu dừng phương tiện, thế nhưng Đường đã không chấp hành mà còn điều khiển xe lao thẳng về phía đồng chí Đức, khiến đồng chí bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với Lê Quý Đường, kết quả là 0,05.
53 mg trên một lít khí thở. Thưa quý vị.
Công nghệ ngày càng phát triển đã mang lại sự tối ưu cho cuộc sống của con người, tuy nhiên đi kèm với đó là mặt trái của sự tân tiến.
Thông tin cá nhân dễ bị lộ lọt đã khiến cho việc lừa đảo online ngày càng dễ dàng hơn. Trong đó, lừa đảo vay tiền online là một trong những vấn nạn hiện nay.
Như trường hợp của nạn nhân này, sau cài ứng dụng và vay tiền trên một app online với số tiền 43 triệu đồng, sau khi hoàn tất thủ tục và đợi xét duyệt.
Nạn nhân đã nhận được lời mời kết bạn của một đối tượng kết bạn trên Zalo, thông báo với nạn nhân là có một khoản vay cần được giải ngân.
Rồi từ đó, các đối tượng đã liên tục đưa ra các vấn đề như lỗi khai báo, sai cú pháp để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền sửa lỗi để có thể được giải ngân khoản vay.
Với tâm lý cần tiền, nạn nhân đã thực hiện theo các yêu cầu của đối tượng, đến lúc nhận ra mình đã bị lừa thì đã muộn.
Khoản vay đó cần được giải ngân là 40 triệu thì em phải trả cái số tiền là 20%.
Trên cái khoản vay 40 triệu đó để em sửa lại cái số tài khoản. Cho nên là em đã chuyển cho đối tượng là 3 triệu lần đầu tiên.
Sau đó khoảng chừng 10 phút sau, một số điện thoại nặc danh gọi cho em báo là em để bị sai cú pháp, cho nên cần em chuyển lại một số tiền nữa là số tiền 6,6 triệu.
Cứ như thế là em phải chuyển khoảng 6 lần thì lúc đó là em mới biết em bị lừa.
Theo chuyên gia tâm lý tội phạm.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới.
Tuy nhiên, các đối tượng thường đánh vào tâm lý cần tiền gấp với thủ tục nhanh gọn.
Các đối tượng lừa đảo đã khiến nhiều người dùng sập bẫy.
Thực hiện cài đặt các app vay tín dụng về điện thoại theo hướng dẫn.
Và không biết rằng bản thân đã để lộ lọt thông tin, hình ảnh cá nhân từ thiết bị.
Rất nhiều người vẫn lựa chọn những cái app này để mà vay tiền.
Bởi vì sao?
Vì trước hết đó là họ rơi vào cái tình trạng là họ quẫn bách về mặt tài chính.
Cho nên kể cả những người mà đã được có cái sự cảnh báo.
Nhưng trong cái bối cảnh họ quẫn bách về mặt kinh tế.
Họ không vay mượn được ở đâu nữa.
Mà trong khi cái nợ đến hạn phải trả.
Có khi là những cái lãi mẹ đẻ lãi con nó rất lớn.
Hoặc có khi người ta lại đang cần cho một cái việc sử dụng gì rất cấp bách trong cuộc sống hàng ngày.
Cho nên người ta cũng không còn cách nào khác.
Người ta đã lao vào cái việc là chấp nhận.
Mặc dù họ biết là có thể có những cái nguy hiểm.
Những cái rủi ro sắp tới diễn ra trước mắt.
Nhưng họ vẫn chấp nhận cái điều đó.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Được sửa đổi bổ sung năm 2017.
Cụ thể với số tiền từ 50 triệu đồng trở lên.
Đối tượng thực hiện hành vi có thể phải chịu hình phạt tù.
Theo khoản 2 điều 174 từ 2 năm đến 7 năm tù.
Một trong những mặt khách quan của hành vi để thỏa mãn tội danh này.
Chính là đưa ra một thông tin gian dối.
Không có thật với mục đích chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Trước thủ đoạn lừa đảo tinh vi có nhiều diễn biến phức tạp trên không gian mạng.
Bộ Công an khuyến cáo người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác.
Trước các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi có nhu cầu vay tiền, cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Người dân không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân.
Khi chưa xác định chính xác website, ứng dụng và danh tính tư vấn viên.
Tuyệt đối không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân mà các đối tượng lạ cung cấp rụ rỗ.
Nhanh chóng trình báo cơ quan công an nơi gần nhất.
Khi phát hiện thủ đoạn mạo danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoặc bị mạo danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là một trong những lễ hội lớn nhất cả nước.
Lễ hội Chùa Hương được khai hội vào ngày hôm nay, mùng 6 tháng Giêng.
Dự kiến có khoảng 5 vạn khách đổ về Hương Tích.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự đã được công an huyện Mỹ Đức.
Thành phố Hà Nội chuẩn bị từ sớm từ xa, sẵn sàng cho khai hội.
Năm nay có nhiều đổi mới trong công tác tổ chức lễ hội Chùa Hương.
Khiến du khách không còn bị làm phiền bởi đội ngũ cò đeo bám.
Để chuẩn bị đón khách tham quan khu di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Tại tất cả các ngã đường dẫn đến chùa Hương.
Công an huyện Mỹ Đức đều tăng cường lực lượng phân luồng để tránh ủn tắc giao thông.
Các tổ ứng trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Và xử lý các vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh trật tự.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh chấn áp.
Và xử lý nghiêm các loại tội phạm như trộm cắp, móc túi, gây dối trật tự công cộng.
Và các tệ nạn xã hội như cờ bạc, sử dụng ma túy.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, cùng với các cấp các ngành.
Lực lượng công an cũng đã và đang triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Để người dân du xuân an toàn.
Trong và sau Tết là thời điểm các làng trài sôi nổi lễ hội gia quân nghề cá.
Với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng.
Tàu thuyền đánh bắt được nhiều hải sản, mang lại cơm no áo ấm cho mọi gia đình ngư dân.
Tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, hàng ngàn người tập trung tham dự.

Tình hình, bảo đảm an ninh trật tự. Phối hợp các lực lượng bộ đội biên phòng Sa Huỳnh, ban bảo vệ dân phố, quân sự phường cùng với cảnh sát cơ động tăng cường xây dựng kế hoạch tuần tra khép kín địa bàn, nắm tình hình, chủ động phát hiện xử lý các đối tượng nghi vấn có hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các huyện, thị xã, thành phố, bắt đầu từ mùng 3 Tết.
Đã tổ chức các lễ hội gia quân nghề cá, đua thuyền.
Đây là lễ hội có từ hàng trăm năm trước, được tổ chức vào dịp đầu năm mới.
Cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, xóm làng ấm no hạnh phúc.
Lễ hội năm nay thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương đến xem và cổ vũ.
Nhờ chủ động triển khai sớm các phương án phòng ngừa, bảo đảm an ninh trật tự.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện ổn định, trật tự an toàn giao thông.
Được đảm bảo, góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương khi đến tham quan du lịch.
Để đảm bảo trật tự an toàn xã hội, trật tự giao thông, trật tự đô thị.
Cũng như là đảm bảo tất cả các điều kiện khác để cho bà con thành phố Quảng Ngãi.
Cũng như bà con tỉnh Quảng Ngãi đến thành phố Quảng Ngãi để du xuân và đón Tết.
Một cái Tết hết sức là bình yên và đảm bảo các hoạt động lễ hội trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Được diễn ra một cách bình yên và an toàn nhất.
Với những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đã giúp cho chính quyền cơ sở tổ chức thành công các lễ hội truyền thống.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân, góp phần quảng bá hình ảnh quê hương núi Ấn.
Sông Trà bình yên phát triển trong năm 2025.
Sáng nay, ngày đầu tiên đi làm lại sau kỳ.
Nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 tại trụ sở Công an tp Thủ Đức.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Đã tổ chức lễ trao khen thưởng cho các tập thể cá nhân khám phá nhanh vụ án giết người cướp tài sản.
Hiếp dâm rồi phân xác phi tang xảy ra tại thành phố Thủ Đức trong những ngày Tết vừa qua.
Tại buổi khen thưởng, Công an tp Thủ Đức cho biết.
Việc tổ chức đấu tranh khám phá thành công vụ án vào thời điểm nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Cho thấy được tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm cũng như sự phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị.
Thành tích trên đã góp phần bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, giữ gìn bình yên trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn nữa là nâng cao niềm tin của nhân dân với lực lượng công an nói chung và công an thành phố Thủ Đức nói riêng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy thành phố Thủ Đức Nguyễn Hữu Hiệp ghi nhận, biểu dương thành tích mà Công an thành phố Thủ Đức.
Cùng các đơn vị công an tp Hồ Chí Minh đã phá nhanh vụ án.
Thượng tá Nguyễn Đình Dương, Phó Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh chia sẻ.
Kết quả khám phá nhanh vụ án đặc biệt nghiêm trọng cho thấy tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Không quản ngại khó khăn, vất vả và hy sinh thầm lặng của cán bộ công an thành phố Thủ Đức nói riêng.
Và Công an tp Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thể hiện sự tinh thông về nghiệp vụ, sự đoàn kết, hiệp đồng phối hợp giữa các đơn vị.
Dịp này có 5 tập thể được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khen thưởng, gồm đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Thủ Đức.
Công an phường Tăng Nhân Phú B, đội kỹ thuật hình sự công an tp Thủ Đức.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra và Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã có thư khen kèm theo tiền thưởng đối với hai tập thể là đội cảnh sát hình sự Công an tp Thủ Đức.
Và công an phường Tăng Nhân Phú B vì đã lập thành tích xuất sắc.
Đồng thời, Thành ủy thành phố Thủ Đức đã quyết định khen thưởng đối với các đơn vị gồm Ban Chỉ huy Công an thành phố Thủ Đức.
Đội cảnh sát hình sự, đội kỹ thuật hình sự, công an phường Tăng Nhân Phú B thuộc công an tp Thủ Đức.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tp Hồ Chí Minh, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức.
Ngoài ra còn có nhiều cá nhân có thành tích xuất sắc trong khám phá nhanh vụ trọng án này cũng được khen thưởng.
Còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ vừa tiến hành khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối với Ngô Tam Khôi.
Trú tại quận Tây Hồ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian dài theo dõi, vào sáng ngày 13 tháng 2, tức mùng 4 Tết.
Tại khu vực bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội, lực lượng công an đã bắt quả tang Ngô Tam Khôi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tăng vật là hai bánh heroin cùng gần 600 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Khôi khai nhận mua ma túy vận chuyển về Hà Nội để bán kiếm lời.
Thấy bạn bị tổ công tác 363 yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Nhóm đối tượng đã chửi bới lăng mạ, ngăn cản lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, tp Hcm đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trịnh Thanh Long, quê tỉnh Đắk Nông, Trần Ngọc Lưu, quê thành phố Hải Phòng.
Và ba người khác về tội chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 5 tháng 2, tổ công tác 363 công an quận Gò Vấp đang làm nhiệm vụ.
Tuần tra kiểm soát phát hiện Long điều khiển xe máy chở theo Lưu, không đội mũ bảo hiểm.
Có dấu hiệu say xỉn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Bị dừng xe, Lưu thách thức, chửi bới, xúc phạm và dùng tay xô đẩy các thành viên của tổ công tác 363.
Để ngăn cản việc kiểm tra giấy tờ xe của Long.
Vào thời điểm này, nhóm bạn của Lưu gồm Mã Tuấn Minh quê tỉnh Đồng Nai, Đặng Công Sáng.
Trú tại quận Gò Vấp, Lê Triệu Vi quê tỉnh Cà Mau đang nhậu gần đó tới gây áp lực để tổ công tác không thể xử lý.
Thế vậy Lưu lại tiếp tục khiêu khích vung tay húc người vào các chiến sĩ của tổ công tác.
Nhóm còn lại lăng mạ, thách thức lực lượng chức năng thì bị tổ công tác 363 phối hợp với công an phường 11 khống chế.
Tại cơ quan công an, nhóm này đã khai nhận hành vi phạm tội.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, Long vi phạm ở mức 0,637 mg trên một lít khí thở và hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.